Theo báo cáo của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, tới 6 giờ sáng nay đã ghi nhận thêm 4 trường hợp mắc mới.
Nâng tổng số bệnh nhân mắc COVID-19 tại Việt Nam lên con số là 222 người.
Trong đó một ca là người nhà đi chăm sóc bệnh nhân tại Bệnh viện Bạch Mai.
Và 3 ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, không có nguy cơ lây lan trong cộng đồng.
Ca bệnh số 219, bệnh nhân nữ 59 tuổi, quốc tịch Việt Nam, quê Hưng Yên.
Đi chăm sóc người bệnh tại khoa thần kinh Bệnh viện Bạch Mai.
Ca bệnh số 220, bệnh nhân nam 20 tuổi, quốc tịch Việt Nam, từ Pháp trở về nước ngày 17 tháng 3.
Hiện đang cách ly và điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Ca bệnh số 221, bệnh nhân nữ 24 tuổi, quốc tịch Việt Nam, du học sinh tại Canada.
Hiện đang cách ly và điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Ca bệnh số 222, bệnh nhân nữ 28 tuổi, quốc tịch Việt Nam.
Có địa chỉ tại Phúc Lợi, Long Biên, Hà Nội, sống và làm việc tại Mỹ.
Ngày 20 tháng 3, bệnh nhân về Việt Nam trên chuyến bay mang số hiệu GL 751.
Hiện đang cách ly và điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.